Tổng cục Thủy sản tổ chức ra mắt cuốn sách Lắng đọng và suy nghĩ của nguyên Bộ trưởng Bộ Thủy sản Tạ Quang Ngọc.
Cuốn sách là tâm huyết của người lãnh đạo, cả đời công hiến cho ngành thủy sản nước nhà với nhiều chiến lược quan trọng đưa thủy sản Việt Nam ra thế giới.
Cuốn sách gồm 50 bài viết được chia ra làm 5 phần.
Trong đó, tập trung chính ở phần 2 và phần 3, nói về những trải nghiệm, những tư duy của tác giả.
Từ đó, thấy được nỗi lo dài hơi hơn cho phát triển nghề cá biển và cộng đồng dân cư vùng ven biển.
Cuốn sách không chỉ đóng góp một nguồn tư liệu quý cho những độc giả muốn nghiên cứu về thủy sản Việt Nam.
Mà còn là những phương châm, đường hướng mà thế hệ lãnh đạo Tổng cục Thủy sản hôm nay có thể học hỏi.